các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chúng ta đã kiểm soát được tình hình dịch tại các địa bàn trọng điểm như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Tuy nhiên, sau khi nới lỏng giãn cách, lượng người đi lại từ vùng dịch về các địa phương có rất nhiều.
Các ổ dịch mới đã xuất hiện.
Thưa quý vị, tạo điều kiện cho người dân về quê là chính sách kịp thời của chính phủ.
Vừa giảm thiểu áp lực cho các thành phố lớn, vừa để các địa phương phát huy nội lực chống dịch.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn cho người dân, cho địa phương đón người trở về và bảo vệ thành quả chống dịch.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, thực hiện khai báo trung thực và tuân thủ theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình dịch COVID-19.
Mời quý vị khán giả tiếp tục theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.